Với phương châm cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc, cán bộ chiến sĩ Đoàn Kinh tế Quốc phòng 799 đã có 18 năm nằm vùng ở biên giới Việt Trung, tỉnh Cao Bằng để hỗ trợ đồng bào dân tộc ổn định đời sống, giảm tỷ lệ vượt biên trái phép sang Trung Quốc, giữ gìn an ninh chính trị vùng biên cương.
Lúc thì đêm tối đến thăm hỏi, lúc thì buổi sáng ghé qua, như mưa dầm thấm lâu, cán bộ chiến sĩ đoàn 799 hướng dẫn bà con làm ăn kinh tế trên mảnh đất quê hương mình. Dần dần, bà con dân tộc không còn vượt biên giới trái phép sang Trung Quốc làm thêm như trước nữa.